Bệnh nhân NVK 93 tuổi ngụ tại Long An, bị máu tụ dưới màng cứng do tai nạn sinh hoạt một tháng trước.
Đã được các bác sĩ khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An phẫu thuật thành công và đã xuất viện về với gia đình.
Được biết, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng lơ mơ, yếu 1/2 người phải.
Sau khi thăm khám và chụp mRI sọ não, xác định bệnh nhân có máu tụ hai bán cầu, trái nhiều hơn phải.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu để lấy máu tụ dưới màng cứng.
Đây là phương pháp tối ưu mang lại hiệu quả cao.
Bằng phương pháp khoan sọ một lỗ, bơm rửa dẫn lưu máu tụ mà không phải can thiệp mở hộp sọ.
Giảm những nguy cơ biến chứng sau phẫu thuật, giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục sức khỏe.
Dưới sự hỗ trợ của các thiết bị chuyên dụng hiện đại, ca mổ diễn ra nhanh chóng và thuận lợi.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt tại khoa ngoại thần kinh.
Bệnh nhân đã được xuất viện sau hơn một tuần điều trị.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Trần Phương, bác sĩ điều trị khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết. Về bệnh nhân K 93 tuổi ngụ tại Long An thì chúng tôi tiếp nhận chú ở giai đoạn vào viện trong tình trạng lơ mơ, yếu 1/2 người phải. Sau khi thăm khám và chụp MRI sọ não thì xác định bệnh nhân có máu tụ dưới màng cứng ở cả hai bên và bên trái nhiều hơn bên phải. Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu để lấy máu tụ dưới màng cứng. Đây là một phương pháp tối ưu mang lại hiệu quả cao bằng phương pháp khoan sọ một lỗ, bơm rửa dẫn lưu máu tụ mà không phải can thiệp mở hộp sọ. Phương pháp này sẽ giảm những cái nguy cơ biến